Lực lượng chức năng huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố 3 bị can về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo đó, đội cảnh sát hình sự công an huyện Diễn Châu đã bắt khẩn cấp 3 đối tượng bao gồm Nguyễn Đình Tân, Trần Văn Minh về hành vi trộm cắp tài sản và Phan Văn Quảng về hành vi tiêu thụ sản phẩm có được do trộm cắp.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 18 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn, đã thu hồi 14 xe máy trả lại cho người bị hại.
Công an huyện Diễn Châu đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Tân và Minh để điều tra mở rộng.
Đối tượng Quảng do chưa đủ tuổi vị thành niên nên không tiến hành giam giữ và chịu sự quản thúc của công an địa phương trong quá trình điều tra.